Để rồi những bất hợp lý về thu nhập, sự tuyệt vọng trước khả năng lọt qua cánh cửa biên chế ngày càng bị thu hẹp đã làm tan vỡ ước mơ của hàng nghìn giáo viên hợp đồng.
Dự báo năm 2020, Việt Nam thừa khoảng 70.000 giáo viên các cấp, cho dù Bộ Giáo dục mỗi năm đã giảm 10% chỉ tiêu tuyển sinh ngành sư phạm từ năm 2000.
Việc giảm chỉ tiêu tuyển sinh ngành sư phạm năm 2017 theo tiêu chí mới.
Việc phân bổ chỉ tiêu đào tạo hay việc điều động, tuyển dụng giáo viên thực sự còn nhiều khúc quanh co và tiêu cực.
Rất khó để có thể quy kết lỗi tại ai, tại đơn vị nào, bởi tất cả đều được lý giải là đúng quy trình.
Rất nhiều thế hệ học trò đã ấp ủ trong mình.

Hào và kể cả bố mẹ mình cũng như vậy. Giáo viên là một ước mơ từ nhỏ của tôi, tức là từ khi đi học cấp 1, cấp 2, hình ảnh các thầy các cô đã là một cái ước mơ rất lớn và bản thân tôi cũng như là nhiều giáo viên khác là luôn cố gắng.
Và ngay cái lần mà nhận được cái kết quả mà đậu vào trường sư phạm thì nó giống như là một cái ước mơ rất lớn đã được thực hiện.
Cho nên Trần Giao bây giờ trường cũng thích thật.
Đi làm nhưng mà mức lương rất là ít.
Lúc đấy mới có 330.000 một tháng.
Dạy một tuần 18 tiết.
Thậm chí là lúc đấy mình còn chưa có tiền để mà mua một cái xe mà đi lại cơ.
Cây số ấy là cứ buổi sáng thì đi, buổi trưa thì ở lại văn phòng.
Rồi bữa thì ăn cơm mà bữa thì không ăn cơm.
Nhịn đói thế. Chiều dậy đến 5 giờ chiều lại đạp xe 18 19 cây số về.
Với niềm say mê, nhiệt huyết của tuổi trẻ, họ hăm hở với mức lương khởi điểm dành cho giáo viên hợp đồng chỉ vài trăm ngàn một tháng.
Không phụ cấp đứng lớp, không tiền thưởng, chấp nhận việc phân đâu dạy đấy của nhà trường, tiếp thu kinh nghiệm giảng dạy để một ngày nào đó ước mơ trở thành một công chức nhà nước.
Bao nhiêu năm đứng lớp là bấy nhiêu lần họ phải làm đơn xin tái giảng dạy.
mà rất là khó lách qua bởi vì hàng nghìn người hàng nghìn người nộp hồ sơ

chưa nói đến việc là được thi là thi đỗ
Dù lương thấp nhưng được như cô giáo Hà vẫn là niềm mơ ước của rất nhiều thầy cô đang trong diện hợp đồng thuê khoán.
Bởi không phải ai cũng may mắn giữ được vị trí trên bục giảng của mình.
Mình là cô giáo.

Đi làm 14 năm rồi.
Nhưng bị huyện người ta cắt hợp đồng.
Bây giờ có những học sinh của mình mới ra trường năm ngoái thôi.
Nhưng họ đang hợp đồng làm ở trường.
Dở dang ở chỗ là bây giờ chúng tôi đã hết tuổi trẻ để có thể đi được rồi.
Và vướng bận gia đình nữa.
Ví dụ như nữ như tôi bây giờ còn chồng còn con đấy, tôi bỏ chồng còn con tôi đi Nam thì được không được, đúng không?
Và nếu như muốn tìm được việc làm thì phải đi các khu vực xa như đi thành phố, đi Hà Nội, đúng không ạ? Đi Sài Gòn.
Nhưng mà chúng tôi làm sao?
Đi được. Đó là cái khó của chúng tôi.
Mình cũng hy vọng là sau, tức là khi mà được ký hợp đồng với huyện ấy, thì mình cũng hy vọng là chắc là khoảng vài ba năm gì đấy, huyện thiếu, tỉnh thiếu thì sẽ có một cái cơ chế mở để mình được chính thức vào. Nhưng mà đợi 5 năm, rồi đến nay là 9 năm thì cái cơ hội đấy lại không còn nữa. Cắt hợp đồng, chấm dứt hợp đồng lao động khi họ đã có thâm niên gắn bó với nghề trên dưới 10 năm, quả thực đó là điều vô cùng khó khăn cho người lao động, đặc biệt đối với một nghề đặc thù như giáo viên. Không chỉ khó khăn về kinh tế, đảo lộn cuộc sống gia đình, trước mắt.

cắt hợp đồng chấm dứt hợp đồng khi họ đã có thâm niên gắn bó với nghề trên dưới mười năm
cắt hợp đồng chấm dứt hợp đồng lao động khi họ đã có thâm niên gắn bó với nghề trên dưới mười năm